Triệu chứng hậu Covid-19 là vấn đề được nhiều người quan tâm trong thời gian gần đây.
Hậu Covid, nhiều người nhanh chóng vượt qua do mắc bệnh thể nhẹ và đã được tiêm vaccine.
Thế nhưng sau đó họ bị lo lắng, căng thẳng hay quên và các triệu chứng khác của cái mà y học gọi là sương mù não.
Vậy làm thế nào để vượt qua? Hãy cùng chúng tôi theo dõi ngay sau đây nhé!
Các bác sĩ cho biết, sương mù não là một trong những di chứng hậu Covid khá mới.
đang còn là một bí ẩn với giới y khoa và triệu chứng rất đa dạng.
Theo thạc sĩ bác sĩ tâm thần Bùi Phương Thảo, Bệnh viện Tâm thần Ban Ngày Mai Hương.
Dịch bệnh Covid-19 suốt 2 năm qua khiến cho nhiều người rơi vào trạng thái stress.
Sang chấn tâm lý nặng nề, kéo dài, gây ra nhiều rối loạn tâm thần.
Bác sĩ Thảo chia sẻ, tôi từng tư vấn một bệnh nhân nữ 50 tuổi.
Bà phải điều trị COVID-19 tại bệnh viện.
Sau đó rơi vào ám ảnh sợ không gian hẹp, không dám ở trong phòng nhỏ một mình.
Đây là tình trạng tâm lý khá nặng, tôi đã phải điều trị trong suốt một tháng.
Tình trạng bệnh nhân mới tiến triển tốt hơn.
Bác sĩ Phương Thảo cho hay, do Covid-19 đã làm trầm trọng thêm vấn đề sức khỏe tâm thần.
Khiến các ca bệnh trầm cảm tăng lên, đặc biệt là các nhóm bệnh lo âu.
Trầm cảm, nghiện game, internet ở trẻ em, các rối loạn ám ảnh sợ.
Tiến sĩ Nguyễn Bá Đạt, giảng viên khoa tâm lý học.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Hà Nội khuyến cáo.
Đối với những bệnh nhân hậu Covid-19, khi rơi vào tình trạng tâm lý bị ảnh hưởng.
Gia đình cần bên cạnh, động viên, tạo không gian cho người bệnh hòa nhập với cộng đồng.
Nếu người bệnh có những biểu hiện chán nản, mệt mỏi, không làm chủ được hành vi, cảm xúc.
Thậm chí làm hại đến bản thân thì cần liên hệ với bác sĩ tâm lý để được điều trị tâm lý.
Bác sĩ cũng khuyên sau mắc Covid-19 từ 2 đến 4 tuần.
Bệnh nhân có các triệu chứng quên nghiêm trọng như là quên các việc, vật đã được lưu giữ trong tiềm thức.
Như người thân, sự kiện trong đời, đồ vật thân quen thì nên đi khám tổng thể.
Đặc biệt là cần đến gặp bác sĩ chuyên khoa thần kinh.
Trong quá trình tư vấn do bệnh nhân mắc Covid 19, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng nhận thấy.
Những bệnh nhân có hiện tượng sương mù não, chiếm khoảng 20-30%, chủ yếu là người lớn.
Từ 50 tuổi trở lên, người trẻ ít gặp tình trạng này hơn.
Bác sĩ Hoàng cho biết, đối với những người gặp tình trạng sương mù não có triệu chứng nhẹ.
Thì có thể tự khắc phục bằng cách vận động nhiều giúp cơ thể hoạt động.
Giảm căng thẳng như là đi bộ, chơi các môn thể thao nhẹ nhàng.
Giúp trí não hoạt động nhiều hơn như là đọc sách, chơi những trò chơi giải trí, trí tuệ.
Cờ, giải ô chữ v v, nên hạn chế xem TV mà nên nghe nhạc hay radio.
Bổ sung các loại thuốc tăng cường tuần hoàn não, thuốc hoạt huyết để lưu thông hoạt huyết tốt hơn.
Bổ sung các thực phẩm như rau, trái cây, hạn chế dùng thịt đỏ và các loại đồ uống có chất kích thích.
Như rượu bia, cà phê.
Trên thế giới, các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu những nguyên nhân tiềm ẩn gây ra sương mù não.
Hiện đã xác định được một số nguyên nhân như thiếu oxy não do tổn thương phổi.
Rối loạn tự miễn dịch khiến hệ thống miễn dịch tấn công các tế bào khỏe mạnh trong cơ thể, đột quỵ não.
Khoảng 80% bệnh nhân mắc di chứng với các triệu chứng dài dẳng đặc trưng.
Kéo dài một vài tuần đến 3-4 tháng.
Nhiều nhất là mệt, khó thở, rụng tóc, hồi hộp tim đập nhanh, v v.
Nhiều người bị thêm tình trạng rối loạn lo âu, trầm cảm, bồn chồn, kèm mất ngủ và mau quên.
Không tập trung, những di chứng về tâm thần kinh.
Phòng khám hậu Covid được Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm thành lập hôm 6 tháng 12 năm 2021.
Bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp, Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
So với 2 tuần đầu khai trương, số bệnh nhân đến phòng khám hậu Covid hiện tại đã tăng gấp đôi.
Từ 70 đến 80 ca, nay lên 150 trường hợp mỗi ngày và dự báo còn tăng cao hơn nữa trong thời gian tới.
Theo bác sĩ Vinh, đa phần bệnh nhân phục hồi sức khỏe sau khi điều trị các triệu chứng hậu Covid-19.
Một số thống kê cho thấy bệnh nhân không điều trị vẫn có cải thiện, song cần nhiều thời gian hơn.
Tuy nhiên, bệnh nhân bị biến chứng nặng không được điều trị kịp thời.
Có thể trở thành di chứng vĩnh viễn, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Ông dẫn một nghiên cứu ở Mỹ, 14% bệnh nhân COVID-19 nặng sau khi khỏi và xuất viện.
Sẽ phải nhập viện lại để điều trị di chứng, trong đó nhiều người tử vong ở lần nhập viện thứ hai.
Tại Việt Nam chưa có nghiên cứu hay khảo sát nào về tình trạng di chứng Covid kéo dài.
Cũng như số liệu người bị di chứng trong cộng đồng.
Những con số hiện nay chỉ mới dựa vào ghi nhận tại thực tế, khám chữa của một số bệnh viện.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Anh Dũng 2 ngày trước trong một cuộc họp nói rằng.
Đến nay, hai nửa triệu người dân thành phố mắc Covid-19, trong đó hơn 300.000 người xuất viện.
Những người từng nằm viện hầu hết là bệnh nhân từ mức độ trung bình đến nặng, nguy kịch.
Đặt ra nhiều nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid.
Bác sĩ Vinh nói di chứng hậu Covid-19 thực sự là mối lo lớn.
Nếu bệnh nhân đến viện muộn, phổi không hồi phục thì nguy cơ phải phụ thuộc vào máy tạo oxy suốt đời.
Các bác sĩ khuyến cáo tất cả người bệnh covid mười chín cần tái khám sớm sau khi xuất viện để được xét nghiệm.
Đánh giá tổng quát thể trạng, từ đó phát hiện và điều trị kịp thời các di chứng, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Nhất là những f từng phải thở máy, thở oxy, nằm phòng hồi sức tích cực ICU.
Một tháng sau khi xuất viện phải đi tái khám.
Những người bệnh nhẹ trong giai đoạn dương tính, sau khi khỏi bệnh một tháng vẫn còn các triệu chứng như khó thở.
Mệt mỏi, nhức đầu, mất khứu giác, vị giác, rụng tóc, tiêu chảy v v hay cơ thể có dấu hiệu khác thường.
Thì nên đi khám để phát hiện sớm.
Nếu sau 3 tháng vẫn còn triệu chứng, người này bắt buộc tái khám.
Di chứng hậu Covid-19 được xác định là một trong những vấn đề trọng tâm của y tế tp hcm trong năm 2021.
Khi mà hơn nửa triệu người dân mắc COVID-19, chiếm khoảng 5% dân số.
Để chăm sóc toàn diện sức khỏe thể chất, tinh thần và xã hội cho người bệnh.
Sở Y tế sẽ triển khai hai chiến lược, gồm tiếp cận và can thiệp sớm.
Mô hình quản lý chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 của thành phố cũng thực hiện theo tháp ba tầng.
Trong đó tầng 1 là cấp y tế cơ sở, tiếp nhận bệnh nhân nhẹ.
Tầng hai là bệnh viện tuyến quận huyện, chăm sóc người bệnh mức độ trung bình.
Tầng 3 là bệnh viện chuyên khoa sâu và đa khoa tuyến cuối, tiếp nhận bệnh viện nặng, nguy kịch.
Hai tầng đầu tập trung mục tiêu chẩn đoán sớm, điều trị kịp thời từ sớm, hạn chế nguy cơ chuyển nặng.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là.
Sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn.
Hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này. Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết, dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm Omicron.
Nhập viện thấp hơn so với Delta, nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh, phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron, mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm.
Câu trả lời cho vấn đề này. Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu Covid-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus.
Dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus, mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến.
Giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản.
Đều đóng vai trò rất quan trọng, uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân.
Và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tỉnh Giang Tô.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei và nhân viên của công ty CanSino Biologics.
đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta, vaccine dạng hít của CanSino.
Có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau.
Khô miệng hoặc sưng cổ họng. Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết, vaccine dạng hít là phương pháp không xâm lấn.
Và dễ dàng sử dụng với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng, thường xuyên và quy mô lớn.
Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt.
Để tiêm liều đầu.

mRNA hoặc vector để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.
Một thử nghiệm lâm sàng ở người với 13.000 người đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu.
Clinical Trials tháng trước.
Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng.
thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine cansino đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu